Tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 6.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 19 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,6 độ Vĩ Bắc, 117,3 độ Kinh Đông, cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 380 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11 đến cấp 12, tức là 100 đến 135 km một giờ, giật cấp 14.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực phía Nam tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 6, từ chiều tối và đêm ngày 23 tháng 8 đến ngày 25 tháng 8, ở Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, các tỉnh vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa to đến rất to, tập trung chủ yếu tại các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái và Lai Châu.